Tình trạng thanh thiếu niên sử dụng hung khí đi giải quyết mâu thuẫn.
Hoặc đơn thuần chỉ là thể hiện sự ngông cuồng coi thường pháp luật.
Đang có diễn biến hết sức phức tạp.
Qua công tác nắm tình hình và tuần tra kiểm soát.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Vừa phát hiện thêm một vụ việc.
Cơ quan công an sau đó đã triệu tập 12 trường hợp để làm việc.
Đêm 2 tháng 3 tại thành phố Vinh, một nhóm thanh thiếu niên học sinh trung học phổ thông.
Có học sinh chưa đủ tuổi nhưng vẫn điều khiển xe mô tô.
Không đội mũ bảo hiểm, không gắn biển số.
Có trường hợp dùng khẩu trang che biển số lưu thông trên đường.
Đặc biệt nhóm này còn mang theo hung khí như đao kiếm.
Dàn hàng ngang, lạng lách, đánh võng trên các tuyến đường.
Gây dối trật tự công cộng, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Vào cuộc điều tra, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Vinh.
Đã triệu tập 12 trường hợp, tạm giữ 10 phương tiện xe mô tô.
Thu giữ 4 đao kiếm các loại về trụ sở công an để xác minh làm rõ.
Còn tại Đồng Nai, 7 đối tượng liên quan đến các vụ cướp giật tài sản.
Của người đi đường trên địa bàn tỉnh Đồng Nai vừa bị khởi tố bắt tạm giam.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng này là điều khiển xe máy phân khối lớn.
Gắn biển số giả, chờ đêm tối lượn lờ trên các cung đường vắng.
Phát hiện người đi đường mang theo túi sách, điện thoại di động.
Hay đeo trang sức thì ngay lập tức tiếp cận, sẵn sàng sử dụng bình xịt hơi cay.
Tấn công nạn nhân cướp giật tài sản.
Hoặc chống trả khi bị truy đuổi.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ một khẩu súng.
Ba xe máy, ba sợi dây chuyền và nhiều mã tấu cùng bình xịt hơi cay.
Theo điều tra của công an huyện Nhơn Trạch.
Trong thời gian vừa qua, các đối tượng trong băng nhóm này.
Đã gây ra 13 vụ cướp giật trên địa bàn huyện Nhơn Trạch.
Sáu vụ tại huyện Long Thành và 8 vụ tại thành phố Biên Hòa.
Vụ tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng trị giá tài sản cướp giật là gần 300 triệu đồng.
Phong trào đền ơn đáp nghĩa là hoạt động thường xuyên của lực lượng công an nhân dân.
Bên cạnh công tác chuyên môn để bày tỏ lòng biết ơn đối với thế hệ đi trước.
Trong sáng ngày hôm qua, mùng 3 tháng 3.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ đóng chân tại tỉnh Bình Định.
Đã tổ chức lễ khởi công xây dựng nhà tình nghĩa.
Và nhận phụng dưỡng mẹ Việt Nam anh hùng Lâm Thị Minh.
Mẹ Việt Nam anh hùng Lâm Thị Minh năm nay 96 tuổi.
Ở xã Mỹ Thọ, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Có chồng và con hy sinh trong cuộc kháng chiến.
Chống Mỹ cứu nước.
Để tri ân những công lao to lớn của mẹ và gia đình.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Nam Trung Bộ đã nhận phụng dưỡng mẹ.
Với số tiền 1 triệu đồng mỗi tháng.
Qua khảo sát, hiện tại mẹ Lâm Thị Minh đang gặp nhiều khó khăn.
Về nhà ở cũng như điều kiện sinh hoạt.
Với trách nhiệm và sự sẻ chia.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động đã hỗ trợ tiền.
Cùng 20 cán bộ chiến sĩ giúp gia đình xây dựng căn nhà mới khang trang.
Để có nơi thờ cúng liệt sĩ.
Việc làm ý nghĩa này không chỉ thể hiện đạo lý uống nước.
Nhớ nguồn của chiến sĩ công an nhân dân đối với thế hệ đi trước.
Mà còn góp phần xoa dịu nỗi đau thương mất mát.
Để mẹ vui hưởng tuổi già.
Ngay khi nhập ngũ, các chiến sĩ thực hiện nghĩa vụ.
Trong công an nhân dân sẽ trải qua 3 tháng huấn luyện.
Để được trang bị những kiến thức cơ bản về pháp luật.
Chính trị, điều lệnh, võ thuật công an nhân dân.
Các bài tập chiến thuật áp dụng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trong những ngày đầu huấn luyện thì những bỡ ngỡ khó khăn là không thể tránh khỏi.
Thế nhưng nỗ lực vượt qua giai đoạn huấn luyện này.
Chính là những bước đầu tiên để các chiến sĩ có thể hoàn thiện bản thân.
Bản lĩnh sẽ vững vàng hơn.
Nếp sống, sinh hoạt và học tập cũng sẽ kỷ luật hơn.
Để mỗi tân binh sẵn sàng thực hiện công tác trong môi trường của lực lượng vũ trang.
Đã có một công việc ổn định với tấm bằng thạc sĩ.
Nhưng tân binh Đỗ Đại Dương đã tình nguyện xin thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Không phải ngày một ngày hai là có thể quen với môi trường quân ngũ, kỷ luật, kỷ cương.
Phải cố gắng rất nhiều để có thể đáp ứng yêu cầu của từng bài tập trong chương trình huấn luyện.
Nhưng mỗi chiến sĩ đều xác định đây là những bước quan trọng đầu tiên.
Để hình thành quân phong, quân kỷ, phục vụ công tác sau này.
Vất vả và như thế thì chúng tôi sẽ rèn luyện.
Được cho mình một cái tinh thần, một cái ý chí và bản lĩnh.
Để không chỉ là trong công việc và trong tất cả mọi điều của cuộc sống.
Thì tôi sẽ dùng những cái bản lĩnh đó để vượt qua mọi khó khăn.
Và tôi mong rằng là với những thứ chúng tôi học được.
Thì chúng tôi sẽ đạt được thành công trong cuộc sống.
Và cũng như là góp phần xây dựng Tổ quốc, đất nước.
Mới đầu mà bước vào đây thì chúng tôi cũng rất là bỡ ngỡ.
Nhưng mà được sự chỉ dẫn và hướng dẫn tận tình của các thầy.
Thì em cũng cảm giác là mình.
Sẽ mạnh mẽ hơn ạ và có thể nhiều cái nó can đảm hơn.
Năm nay, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tiếp nhận quản lý và huấn luyện hơn 15.000 chiến sĩ.
Tại 16 địa điểm nơi có các đơn vị của Bộ Tư lệnh đóng quân.
Để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Chương trình và kế hoạch huấn luyện tân binh được điều chỉnh linh hoạt, phù hợp.
Cơ bản, thiết thực trên nền tảng vững chắc và chuyên sâu.
Công tác rèn cán, luyện quân.
Coi trọng kỷ luật kỷ cương nhưng phù hợp với từng đối tượng.
Trong đó có cả những nữ tân binh.
Chúng ta đan xen huấn luyện để làm sao cho cán bộ chiến sĩ.
Chúng ta thường xuyên liên tục và học tập rèn luyện và nắm bắt.
Để tất cả các nội dung trong quá trình học tập rèn luyện.
Là đều phải có chất lượng và kết quả tốt như nhau.
Sự tiến bộ của các em đã nhìn thấy lên rõ rệt.
Từ tư thế lễ tiết tác phong.
Cử chỉ hành động, lời ăn tiếng nói.
Phải tuân thủ theo quy định của lực lượng công an nhân dân.
Và của đơn vị lực lượng vũ trang ăn ở tập trung.
Cũng như cả vận dụng và thực hành cái động tác về điều lệnh.
Về võ thuật, về bắn súng, về kỹ chiến thuật.
Là các em đã nhìn thấy hiện lên cái kỹ năng rất rõ ràng.
Công tác huấn luyện đòi hỏi phải nâng cao về mọi mặt.
Để cho cán bộ chiến sĩ nhanh chóng tiếp cận các kỹ năng.
Để làm chủ các loại vũ khí trang bị, công cụ hỗ trợ.
Mà được trang bị của các đơn vị.
Để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ khi mà về đơn vị chiến đấu.
Trong các cái vai trò trách nhiệm.
Của cán bộ chiến sĩ từng đơn vị.
Bổ sung lực lượng cho lực lượng công an nhân dân.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ với cái chủ trương chung của chúng tôi.
Là xây dựng nguồn nhân lực công an nhân dân đủ mạnh.
Để đáp ứng yêu cầu hiện đại hóa lực lượng công an nhân dân.
Theo đúng tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Đơn vị cũng là ngôi nhà thứ hai.
Những tân binh 18, đôi mươi.
Bắt đầu thay đổi bản thân.
Từ những điều tưởng chừng như nhỏ nhất.
Ngăn nắp, quy củ.
Sinh hoạt tập trung.
Cùng đồng chí đồng đội.
Và nỗ lực từng ngày.
Để hiện thực ước mơ.
Thưa quý vị, Công an quận 8.
Thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Điều tra làm rõ tin báo cướp.
Tại phòng giao dịch Phú Lợi.
Của ngân hàng Sacombank trên đường Phạm Thế Hiển.
Vào chiều qua, hai đối tượng bịt kín mặt.
Đội mũ, mặc áo khoác tối màu.
Chạy xe máy đến phòng giao dịch Phú Lợi.
Của Sacombank trên đường Phạm Thế Hiển.
Sau đó giả làm khách vào trong ngân hàng.
Một trong hai đối tượng đã cầm súng.
Đe dọa nhân viên ngân hàng, bảo vệ.
Và những người có mặt ở phòng giao dịch buộc đưa tiền.
Theo đại diện ngân hàng.
Do các tài sản đều đã được cất giữ an toàn.
Hai đối tượng không cướp được gì.
Nên tẩu thoát khỏi hiện trường.
Công an cũng có mặt ngay sau đó để thu thập.
Thông tin hình ảnh camera truy tìm đối tượng.
Cướp giật điện thoại của người đi đường.
Một đối tượng đã bị công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Bắt giữ sau 1 giờ đồng hồ gây án.
Vào sáng ngày 3 tháng 3, Công an huyện Hưng Nguyên.
Nhận được đơn trình báo của một phụ nữ.
Trú tại phường Trường Thi, thành phố Vinh.
Về việc bị cướp một chiếc điện thoại.
Khi đang đi đường.
Công an huyện Hưng Nguyên đã tổ chức nhiều mũi trinh sát.
Để ra soát truy tìm đối tượng.
Chỉ sau 1 giờ đồng hồ, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Đã bắt giữ được Nguyễn Văn Tuấn Anh.
Trú tại huyện Hưng Nguyên.
Tuấn Anh khai nhận thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Để bán lấy tiền tiêu xài.
Liên quan đến vụ nổ súng bắn nhau.
Tại ngã tư đường Trần Hưng Đạo, Phan Đình Phùng.
Thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Công an tỉnh Bình Định cho biết đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 3 tháng đối với ba đối tượng.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Đó là Trần Công Sĩ, Nguyễn Duy Khương.
Và Nguyễn Thành Quý.
Cùng chú tại tỉnh Bình Định.
Như tin đã đưa vào sáng ngày 28 tháng 2.
Sĩ điều khiển xe máy đến đường Trần Hưng Đạo.
Thành phố Quy Nhơn.
Thì gặp Nguyễn Thành Quý điều khiển xe máy.
Chở theo Nguyễn Duy Khương.
Khương đã dùng súng bắn Sĩ để trả thù mâu thuẫn trước đó.
Đối tượng Sĩ cũng dùng súng bắn trả.
Được biết, Khương và Sĩ là hai đối tượng.
Có nhiều tiền án và nghiện ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định.
Đang tiếp tục củng cố hồ sơ vụ án.
Để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Quảng Trị vừa phối hợp.
Với lực lượng biên phòng triệt phá thành công chuyên án.
Bắt một đối tượng, thu giữ gần 12 viên ma túy tổng hợp.
Tại địa phận xã Hướng Linh, huyện Hướng Hóa.
Lực lượng chức năng bắt quả tang Võ Quyết Thắng.
Trú tại huyện Hướng Hóa, đang vận chuyển.
Viên ma túy tổng hợp.
Quá trình đấu tranh, Thắng thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Và khai nhận trước đó cũng đã tiến hành giao dịch 12.
Viên ma túy tổng hợp với một đối tượng tại khu vực trên.